các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại buổi họp báo, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm là bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho rằng.
Sau thời gian dài xảy ra dịch Covid-19, người dân thành phố đã hưởng được những ngày nghỉ Tết Nguyên đán 2022 gần như trọn vẹn.
Để có kết quả này là sự chỉ đạo sát sao quyết liệt trước Tết của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sự chuẩn bị chu đáo của các sở ban ngành và hơn hết là sự tuân thủ quy định phòng chống dịch của người dân.
Bà Mai cho biết thêm, qua theo dõi tình hình dịch.
Ngành y tế ghi nhận trước Tết số ca mắc mới duy trì ở mức ba con số.
Bắt đầu từ ngày bốn đến ngày bảy tháng 2 thì chỉ ở hai con số, đặc biệt ngày năm tháng 2 chỉ có 24 ca.
Sau Tết từ ngày 8 tháng 2 thì số ca mắc có tăng lên, đến ngày 9 tháng 2 là 242 ca.
Theo nhận định của ngành y tế, trong vài ngày tới, số ca mắc mới tại thành phố sẽ tiếp tục tăng.
Tuy nhiên, qua theo dõi các ca bệnh nặng, thở máy và tử vong sẽ giảm do việc điều trị ngày càng được nâng cao.
Trong thời gian tới, ngành y tế tiếp tục tăng cường vận động người dân thực hiện 5K.
Cũng như tiêm vaccine khi tới lịch, tiếp tục tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố tăng cường tiêm vaccine.
Về chiến dịch tiêm vaccine mùa xuân giai đoạn 1 từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến ngày 6 tháng 2 năm 2022.
Đã tiêm được hơn 13 người.
Thành phố tiếp tục triển khai chiến dịch giai đoạn 2 đến hết tháng 2 này và cố gắng tiêm mũi 3 đạt trên 80.
Đồng thời thành phố sẽ đẩy mạnh bảo vệ người dân thuộc nhóm nguy cơ.
Bên cạnh đó, ngành y tế phối hợp với ngành giáo dục lập danh sách trẻ tiêm vaccine từ 5 đến 11 tuổi.
Để Bộ Y tế chỉ đạo tiêm, thành phố sẽ triển khai tiêm an toàn nhanh chóng.
Cũng tại buổi họp báo, bà Mai cho biết, đến nay thành phố ghi nhận 92 ca nhiễm biến chủng Omicron và chưa có ca tử vong.
Nhằm khuyến khích sinh viên tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi tăng cường trước khi trở lại trường học trực tiếp thời gian tới.
Một trường đại học tại tp hcm thông báo cộng điểm cho các học sinh hoàn thành tiêm mũi 3.
Trường Đại học Công nghệ Thông tin Đại học Quốc gia Tp Hcm thông báo khuyến khích sinh viên tiêm phòng vaccine COVID-19 mũi tăng cường.
Tức mũi thứ ba, sinh viên hoàn thành mũi tiêm tăng cường sẽ được cộng điểm rèn luyện và ưu tiên xét học bổng.
Thông báo của trường lưu ý việc khuyến khích sinh viên tiêm vaccine mũi tăng cường để đạt mức kháng thể cao hơn.
Trước những biến đổi không ngừng của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Bên cạnh đó, Việt Nam và các nước trên thế giới đang khuyến khích việc tiêm vaccine mũi thứ ba trong bối cảnh xuất hiện của biến thể Omicron.
Tiến sĩ Nguyễn Tấn Trần Minh Khang, Phó hiệu trưởng trường Đại học Công nghệ Thông tin cho hay, việc khuyến khích tiêm mũi vaccine tăng cường.
Là nhằm đạt mức kháng thể cao hơn, chuẩn bị cho sinh viên học trực tiếp trở lại vào thời gian tới đây.
Trường Đại học Công nghệ Thông tin Tp Hcm cũng đã tiến hành khảo sát với hơn 7.000 sinh viên đến.
Từ nhiều địa phương khác nhau.
Số liệu cập nhật tính tới ngày 9 tháng 2 cho thấy 99,7% người học đã tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng COVID-19.
Cụ thể, trong 7.000 sinh viên tham gia khảo sát, 98,9% đã tiêm hai mũi và 47,9% đã tiêm mũi tăng cường.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Hữu Ngọc, khoa nội tim mạch Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết, một người có thể bị tắc nghẽn mạch máu nhiều lần.
Ở nhiều vị trí cả trong điều trị và sau khi khỏi COVID-19, tùy mức độ tăng đông nặng, trung bình.
Nguyên nhân là di chứng tăng đông máu hậu COVID-19 có thể gây tắc nhiều mạch máu, bao gồm cả động mạch, tĩnh mạch và mao mạch.
Từ đó gây ra thiếu máu cục bộ các cơ quan, các vùng cơ thể.
Ví dụ tác động mạch thận gây ra hoại tử thận, huyết khối động mạch phổi gây hoại tử nhu mô phổi, gây ra suy hô hấp.
Huyết khối động mạch chi gây hoại tử chi, huyết khối động mạch não gây nhồi máu não, huyết khối động mạch vành gây nhồi máu cơ tim.
Đây là những di chứng nghiêm trọng.
Nếu không được can thiệp kịp thời, người bệnh sẽ nguy hiểm đến tính mạng.
Trường hợp có di chứng đông máu chiếm khoảng 5 mười trong tổng số người đến khám hậu COVID-19 tại Bệnh viện Chợ Rẫy trong thời gian qua.
Bác sĩ Ngọc cho biết.
Lý giải nguyên nhân F đã vượt qua giai đoạn cấp tính, khỏi bệnh rồi mà vẫn bị đông máu hậu covid mười chín.
Bác sĩ Ngọc cho rằng, khi nhiễm bệnh, virus đã kích hoạt một loại kháng thể tự miễn ở trong máu tấn công các tế bào.
Gây ra tình trạng đông máu ở.
Động mạch, tĩnh mạch và mao mạch.
Ngoài ra, virus còn kích hoạt gia tăng các hóa chất trung gian gây viêm, đó là interleukin 6, IFN alpha, dẫn đến tình trạng tăng đông máu.
Trong trường hợp này, các cục máu đông nhỏ xíu có thể di chuyển đến phổi, ngăn máu lưu thông và cản trở quá trình trao đổi oxy.
Chúng có thể gây thiếu máu cục bộ các cơ quan hoặc nặng hơn là hoại tử các mô, bao gồm các tế bào cơ, não, thận, lách, phổi.
Tình trạng tăng các phản ứng viêm quá mức có thể dẫn đến đồng thời cơn bão cytokine và tăng đông.
Trên một người bệnh có thể đồng thời xảy ra bão cytokine và tăng đông, hoặc là chỉ một trong hai, hoặc cùng không xảy ra.
Hoặc là chỉ xảy ra ở mức độ nhẹ nếu cơ thể phản ứng viêm ở mức độ thấp.
Để tránh biến chứng nặng, thậm chí tử vong do đông máu hậu COVID-19, bác sĩ Ngọc khuyến cáo người bệnh.
Khi có các dấu hiệu như nhức đầu dữ dội, đau bụng, đau lưng, buồn nôn và nôn.
Thay đổi thị lực, thay đổi trạng thái tinh thần như cáu gắt, buồn rầu hay giận vô cớ, ngủ gà và lơ mơ, đau ngực và khó thở.
Chân sưng và đau chân tăng hơn khi vận động thì cần phải đến ngay bệnh viện để được chẩn đoán và xử trí kịp thời.
Bên cạnh đó, để phòng tránh thuyên tắc mạch máu, người dân cũng cần phải uống nhiều nước, mặc quần áo rộng rãi.
Tập thể dục thường xuyên, trong đó ưu tiên là đi bộ và kéo duỗi chân đều đặn nếu có thể.
Ví dụ như khi đi ô tô, hãy thường xuyên dừng lại và đi ra ngoài để sải vài bước chân.
Trường hợp đã bị suy giãn tĩnh mạch chi thì cần mang theo tất y khoa để ngăn chặn sự hình thành cục máu đông ở chân.
Tuy nhiên, người bệnh cần phải trao đổi với bác sĩ về phương pháp này vì một số đối tượng không nên mang tất y khoa.
Như là những người bị mắc bệnh tiểu đường hoặc là có vấn đề về lưu thông máu.
Gần một tuần trước, các chuyên gia về tiêm chủng trong nước đã có cuộc làm việc.
Với các cơ quan có thẩm quyền để bàn về tiêm chủng cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Theo một trong số các chuyên gia tham gia cuộc họp, rất nên chờ khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Và theo dõi thật thận trọng trước khi quyết định.
Nếu mua vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, cũng chỉ nên mua dần dần từng 1/3 tính trên tổng số trẻ trong độ tuổi, vị này cho biết.
Để xem xét có nên triển khai tiêm cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Chính phủ đã giao Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ Y tế tiến hành khảo sát ý kiến, kinh nghiệm quốc tế và kế hoạch tổ chức tiêm chủng.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cũng cho biết, việc tiêm chủng cho nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi là việc quan trọng, phải thận trọng từng bước.
Tiêm chủng vaccine covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi đã được WHO khuyến cáo.
Tuy nhiên đến nay, WHO chưa có bất kỳ khuyến cáo chính thống nào về việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế làm việc rất thận trọng, khoa học và khách quan trên cơ sở tham khảo tất cả các chương trình tiêm của các nước.
Hiện đã có một số nước triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 tuổi trở lên, ông Long thông tin.
Ông Long cũng cho rằng Bộ Y tế đang thường xuyên trao đổi về các yếu tố khoa học xung quanh việc tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Quan trọng nhất trong đó là tính an toàn và tiếp theo là khả năng chấp nhận.

Chúng ta không thể nóng vội mà phải đi.
Từng bước chắc chắn, đảm bảo an toàn tối đa cho trẻ, ông Long nói.
Về nguồn vaccine tiêm cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, Bộ Y tế đã làm việc với các hãng sản xuất, cung ứng và hướng đến là vaccine Pfizer liều tiêm cho trẻ em.